Trong số 12 ca dương tính với virus SARS-CoV-2 mới tại tỉnh Bình Dương.
Có 5 trường hợp là công nhân.
Thị xã Tân Uyên giãn cách xã hội kể từ giờ ngày 15 tháng 6.
Ngành y tế đang khẩn trương điều tra dịch tễ và truy vết các trường hợp F1, F2.
Liên quan đến các ca nghi mắc covid mười chín, tiến hành phun khử khuẩn và cách ly y tế tạm thời.
Tại các điểm dịch tễ có liên quan.
Đồng thời, thị xã Tân Uyên thực hiện giãn cách xã hội kể từ giờ ngày 15 tháng 6.
Cho đến khi có thông báo mới.
Cụ thể, có 11 trường hợp là người thân của hai bệnh nhân số 10.584 và 10.
Cư trú tại tổ 2 khu phố Khánh Hội, phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Trường hợp còn lại là F1 của riêng bệnh nhân số 10.584 ở ấp Vĩnh An, xã Tân Vĩnh Hiệp.
Trước đó ngày 12 tháng 6, nam thanh niên 26 tuổi là bệnh nhân 10.584.
Nhân viên bán trà sữa trên đường Đồng Cây Viết có triệu chứng sốt ho.
Nên đến phòng khám đa khoa Châu Thành để khám bệnh.
Qua xét nghiệm, ngành y tế xác định người này dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ngày 13 tháng 6, ngành y tế tỉnh Bình Dương thông báo một nữ điều dưỡng phòng khám đa khoa Châu Thành.
Là vợ của bệnh nhân số 10.584 dương tính với virus SARS cov hai.
Hiện cả hai vợ chồng đã được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.